Cháy nắng là một nỗi lo không chỉ của riêng phái đẹp mà của toàn thể những ai phải phơi mình dưới ánh nắng thường xuyên.
Hoặc chịu tác động của ánh nắng mặt trời mạnh mẽ.
Theo y tá, huấn luyện viên sơ cứu tại Pháp Vincent Massat.
Cháy nắng là tình trạng bỏng ít nhiều nghiêm trọng đối với da.
Nó xảy ra sau khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Cháy nắng là vết bỏng độ 1, nó gây đỏ, đau, ngứa và đôi khi nổi mụn, rộp trên da.
Da mẩn nỏ, nổi ban đỏ, nhạy cảm.
Các lớp trên biểu bì phải chịu quá nhiều tia UVB và UVA của ánh nắng mặt trời tấn công.
Những biện pháp đầu tiên cần làm là ngừng phơi nắng và giữ ẩm.
Nên làm mát vùng bị bỏng để giảm đau.
Michel Masak khẳng định và chỉ dẫn rằng.
Tắm nước mát trong thời gian sớm nhất có thể giúp làm dịu vết cháy nắng.
Việc này cũng loại bỏ bất kỳ dấu vết nào của cát, clo hoặc nước muối.
Những thứ gây kích ứng da nhiều hơn.
Ngoài ra, có thể tắm nước ấm bằng cách thêm một ít bột yến mạch vào bồn tắm.
Để có thêm tác dụng làm dịu cho da.
Cách làm cụ thể.
Đổ hai cốc bột yến mạch vào một túi vải dạ hoặc một chiếc tất mỏng và dùng dây thun buộc lại.
Treo túi này lên vòi bồn tắm.
Và dội nước tắm lên.
Nước sẽ chuyển sang màu trắng đục.
Tắm trong khoảng 15 phút.
Cũng có thể thoa gói này lên những vết cháy nắng.
Giúp xoa dịu làn da sau cháy nắng.
Chúng ta đều biết đến những lợi ích tiêu hóa của nước ép lô hội hay còn gọi là nha đam.
Nhưng khi được sử dụng dưới dạng gel.
Loại cây này có đặc tính chữa sẹo và làm mềm da đáng kinh ngạc.
Nha đam có tác dụng chữa cháy nắng tuyệt vời.
Bởi nó có chứa các axit amin 7.
Trong 8 acid thiết yếu.
Một trong 14 axit thứ yếu.
Cần thiết cho sự tái tạo của các tế bào da.
Cũng như các enzym chống viêm.
Để làm dịu vết cháy nắng, ngứa nhưng không nổi mụn nước.
Hãy thoa một lớp mỏng gel lô hội.
Và để da hấp thụ sản phẩm trước khi thoa một lớp khác.
Thời gian khỏi cháy nắng là bao lâu?
Vết bỏng do cháy nắng thường biến mất sau 3 đến 6 ngày.
Và vết bỏng cấp độ đầu tiên này thường không để lại bất kỳ dấu vết nào trên da.
Đặc biệt nếu được điều trị tốt.
Mặt khác, vùng da cháy nắng có thể dẫn đến ngứa.
Và sau đó bong vẩy, da bong tróc xuất hiện.
Vì thế, hãy nhớ cấp ẩm cho da thật tốt.
Cấp nước từ bên trong.
Cháy nắng không chỉ là mất nước của da.
Mà còn làm mất nước của các phần khác trên cơ thể.
Đó là lý do tại sao bạn thường cảm thấy mệt mỏi sau một ngày dưới ánh nắng mặt trời.
Bởi vậy, hãy cân nhắc uống nhiều nước hơn bình thường.
Và ăn các loại trái cây nhiều nước như dưa hấu, dưa vàng hoặc nho.
Trên hết, chúng ta không nên phơi nắng lại trước khi vết mẩn đỏ biến mất hoàn toàn.
Và hãy nhớ thoa kem chống nắng ít nhất nửa giờ trước khi ra ngoài.